Tra về hành vi dâm ô với trẻ em. Điều đáng nói, nạn nhân lại chính là con gái ruột của đối tượng. Trước đó vào chiều tối ngày 5 tháng 6, một đoạn clip được tung lên mạng xã hội ghi lại cảnh hỏi chuyện một bé gái khoảng 8 đến 9 tuổi.
Bé gái cho biết mình bị chính cha ruột hiếp dâm nhiều lần trong thời gian dài.
Ngoài ra, theo bé gái này, một số bé gái khác đến nhà chơi cũng bị cha của nạn nhân thực hiện hành vi đổi bại.
Vụ việc được xác định là xảy ra trên địa bàn xã Phước Lý, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Khi có thông tin về vụ việc trên, Ủy ban nhân dân xã đã chỉ đạo hội phụ nữ, đoàn thanh niên xuống nhà để tách bé gái ra khỏi cha.
Đồng thời đề nghị công an vào cuộc điều tra.
Gần 4.000 sản phẩm hàng hóa có dấu hiệu vi phạm đang được bày bán tại siêu thị Đồng Tiến.
Thuộc công ty cổ phần thương mại siêu thị Đồng Tiến vừa được Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với công an thành phố Lạng Sơn phát hiện tạm giữ.
Kiểm tra thực tế khu vực bày bán các loại hàng hóa phục vụ tiêu dùng tại tầng 1 và tầng 2 siêu thị Đồng Tiến.
Có địa chỉ tại số 40 đường Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Đoàn kiểm tra phát hiện có 71 loại hàng hóa, tương đương với gần 4.000 đơn vị sản phẩm.
Có nguồn gốc sản xuất ngoài Việt Nam, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Trong đó có nhiều loại hàng hóa là thực phẩm, mỹ phẩm, đồ chơi trẻ em, giày dép.
Có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu với tổng giá trị ước tính gần 400 triệu đồng.
Đại diện doanh nghiệp là ông Trần Lệnh Thương đã không xuất trình được giấy tờ hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của toàn bộ số hàng hóa nêu trên.
Tại tỉnh An Giang, Công an thành phố Long Xuyên vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với Trần Thị Ánh Xuân.
Trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của Xuân, lực lượng chức năng phát hiện trong ví da của Thích Văn Tâm.
Là chồng của Xuân có 16 bọc ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi vấn là ma túy.
Lực lượng công an còn phát hiện thu giữ một cây roi điện.
Một cây búa tự chế cùng nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng và mua bán ma túy.
Tâm khai nhận số tinh thể màu trắng trong các bọc ni lông trên là ma túy đá mà vợ chồng Tâm mới mua về.
Chưa kịp tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Được biết, Tâm là đối tượng từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tp Long Xuyên tiếp tục ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Tâm.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Vào chiều tối qua, tại một xưởng sản xuất đồ gỗ trên đường Nguyễn Hoàng Tôn.
Phường Xuân Đỉnh, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến nhiều tài sản bị hư hại.
Nhưng may mắn là nhiều người dân đã kịp chạy thoát.
Theo một số nhân chứng, ban đầu ngọn lửa bùng lên từ xưởng sản xuất đồ gỗ.
Rồi nhanh chóng cháy lan sang ngôi nhà cạnh đó.
Người dân lập tức báo tin đến lực lượng chức năng, đồng thời hô hoán nhau dập lửa tìm cứu người.
Tiếng kêu hô hoán kịp thời đã giúp 4 thành viên trong gia đình cạnh xưởng gỗ chạy thoát ra ngoài.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy quận Tây Hồ sau đó đã dập tắt ngọn lửa.
Khẩn trương phối hợp cùng đơn vị chức năng xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Sau cú tông mạnh, chiếc xe khách 16 chỗ bị lật ngang đường khiến một bé trai tử vong và 5 người khác bị thương.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 16 h ngày 10 tháng 6 trên đường NA3.
Khu công nghiệp Mỹ Phước 2, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm trên, xe ô tô loại 16 chỗ đang lưu thông trong khu công nghiệp hướng ra quốc lộ 13.
Khi xe lưu thông đến ngã tư giao nhau với đường NA3 thì va chạm mạnh với xe ô tô loại 7 chỗ đang băng qua ngã tư.
Cú tông mạnh khiến xe 16 chỗ bị trượt dài về phía trước rồi lật ngang.
Một bé trai khoảng 10 tuổi ngã văng ra và xe bị đè lên dẫn đến tử vong.
Ngoài ra, vụ tai nạn có ít nhất 5 người trong xe 16 chỗ bị thương phải nhập viện cấp cứu. Bản tin nhanh lúc 9 giờ hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan